Cáo trạng, hành vi mua bán logo xe đã được tiến hành cho khoảng 15.000 lượt ô tô, thu về gần 23 tỷ đồng.
Bị cáo Thới và Vân đã dùng một phần số tiền này để đưa hối lộ cho 79 cán bộ cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Bao gồm cả bị cáo Trân trên địa bàn tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, tp Hồ Chí Minh với số tiền chi gần 5 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án có 80 cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông được cơ quan điều tra triệu tập lên làm việc, lấy lời khai.
Trong đó bị cáo Trân bị khởi tố, truy tố và xét xử, dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Vũ Hoàng Hưng, sinh năm 1987 và Đào Văn Thành, sinh năm 1995.
Cùng trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, khi đang đi xe máy tại tuyến đường thuộc thôn Quang Thừa, xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng, chị.
Trú tại thôn Quang Thừa đã bị hai đối tượng đi xe máy cùng chiều cướp giật chiếc túi xách, bên trong có 13,7 triệu đồng.
Cùng một số giấy tờ khác. Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Kim Bảng đã nhanh chóng xác định thủ phạm gây ra vụ cướp giật nói trên.
Với thủ đoạn giả danh bác sĩ làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, Nguyễn Thị Thanh Thủy, sinh năm 1984.
Quê tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân các huyện Vũ Thư và thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Thủy khai nhận bằng thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2017 đến nay, Thủy đã lừa của 5 người trên huyện Vũ Thư và thành phố Thái Bình.
Với số tiền là 200 triệu đồng để hứa xin việc nhưng không thực hiện được.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam với Nguyễn Thị Thanh Thủy về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Buôn bán mì chính giả các nhãn hiệu Miwon, Ajinomoto với số lượng lên tới 2,2 tấn.
Hai đối tượng là Bùi Thị Dậu và Lưu Quang Tuấn vừa bị công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ.
Tang vật thu giữ tại cơ sở của Bùi Thị Dậu và Lưu Quang Tuấn gồm một máy ép nhiệt.
Hơn 200 gói mì chính giả nhãn hiệu Miwon, 196 gói mì chính giả nhãn hiệu Ajinomoto.
Gói hạt nêm Knorr, 76 bao mì chính Trung Quốc loại 25 kg một bao.
Qua giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, toàn bộ 2,2 tấn mì chính đã thu giữ đều là hàng giả.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua mì chính giá rẻ của Trung Quốc về sang chiết.
Đóng gói làm giả các nhãn hiệu Miwon, Ajinomoto rồi bán cho người tiêu dùng.
Hai đối tượng đã bị khởi tố về tội buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Và bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú. Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.